Đoàn công tác của Chính phủ do đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã thăm và làm việc tại tỉnh Tuyên Quang.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Đã biểu dương đánh giá cao những kết quả mà tỉnh đã đạt được.
Trong thời gian tới, tỉnh cần tập trung đánh giá giữa nhiệm kỳ.
Nhận định những thuận lợi, khó khăn, nhất là lợi thế phát triển thủy điện.
Nguồn tài nguyên đa dạng, phong phú, độ che phủ rừng lớn, đáp ứng phát triển bền vững.
Đồng thời tiếp tục bổ sung những chỉ tiêu cao hơn.
Điều chỉnh quy hoạch phát triển kinh tế xã hội đến năm 2020, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đồng ý với những đề xuất kiến nghị của tỉnh.
Đồng thời đề nghị các bộ ngành trung ương cần giúp đỡ Tuyên Quang xây dựng kết cấu hạ tầng.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng và đoàn công tác của Chính phủ đã dâng hương.
Và trồng cây lưu niệm tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh thuộc thành phố Tuyên Quang.